Quốc hội thảo luận về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Dự án luật lần này sửa đổi, bổ sung chủ yếu tập trung vào nguồn nhân lực cho phòng chống thiên tai.
Nguồn tài chính cho phòng chống thiên tai.
Qua thảo luận trực tuyến, các đại biểu tán thành với bổ sung hai loại hình thiên tai mới.
Và ba loại công trình phòng chống thiên tai như tờ trình của chính phủ.
Bên cạnh đó có ý kiến đề nghị bổ sung một số loại hình thiên tai như là sương giá.
Triều cường, rông lốc, lún sụt.
Góp ý về quỹ phòng chống thiên tai, một số đại biểu đề nghị qua thực tiễn phòng chống thiên tai.
Cho thấy ở nhiều địa phương, nhu cầu sử dụng quỹ này rất lớn nhưng nguồn thu của quỹ lại thấp.
Và ngược lại, một số địa phương ít có thiên tai lại có kết dư quỹ lớn.
Do vậy cần có cơ chế điều tiết giữa các quỹ ở các cấp tỉnh.
Việt Nam hiện tham gia nhiều hiệp định thỏa thuận quốc tế về phòng chống thiên tai.
Và được quốc tế đánh giá cao trong phòng chống thiên tai.
Nhưng pháp luật hiện hành còn thiếu cơ chế tiếp nhận.